Dự kiến, bến xe miền Đông mới tại tp Hcm sẽ hoạt động từ giữa tháng 8 này.
Để giúp cho hành khách sử dụng xe buýt di chuyển kết nối đến các bến xe thuận tiện.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hcm đã triển khai cải tạo.
Nâng cấp nhiều điểm đón trả khách dọc các lộ trình kết nối từ bến xe cũ sang bến xe mới.
Cụ thể, ngay từ cách đây 2 tháng, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đã chủ động triển khai cải tạo.
Gần 30 điểm đón trả khách phục vụ kết nối bến xe miền Đông cũ với bến xe miền Đông mới.
Các vị trí cải tạo nằm trên những tuyến đường như Bạch Đằng, Điện Biên Phủ, Đinh Bộ Lĩnh.
Quốc lộ 13, Phạm Văn Đồng, xa lộ Hà Nội, quốc lộ 1, v v.
Hạng mục cải tạo bao gồm thay thế 35 nhà chờ xe buýt, lắp đặt mới 3 nhà chờ xe buýt.
Lắp đặt mới 67 trụ dừng xe buýt, trong đó có 20 trụ dừng xe buýt có mái che.
Ngoài ra, để kết nối khu vực trung tâm thành phố với bến xe miền Đông mới.
Sở Giao thông Vận tải đã bố trí 3 tuyến xe buýt có trợ giá và 3 tuyến xe buýt không trợ giá.
Có lộ trình hướng đến hoặc đi qua bến xe. Dự kiến đến cuối năm nay sẽ mở tiếp hai tuyến xe buýt khác.